Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Đặng Quang, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Lông.
Phạm Nguyên Vũ, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Lông, Đường Công Đức.
Công chức địa chính xã Quảng Sơn, huyện Đắk Lông và Ca Tăng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắk Som.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 3 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long đã cấp 65 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trên tổng diện tích là 49,9 ha thuộc quy hoạch ba loại rừng được nhà nước giao cho Viện Khoa học Lâm nghiệp Nam Trung Bộ Tây Nguyên.
Và 1,954 ha được giao cho vườn quốc gia Tà Đùng quản lý.
theo kết quả điều tra việc cấp sáu mươi năm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên tổng diện tích là bốn mươi chín chín ha
Quyền sử dụng đất này là sai quy định, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 4,1 tỷ đồng và thuộc trách nhiệm của bốn bị can nói trên.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.